Tình trạng thiếu điểm trông giữ xe ô tô trong khi nhu cầu ngày một tăng ở Hà Nội.
Khiến các bãi trông giữ xe không phép mọc lên như nấm sau mưa.
Điều đáng nói, hoạt động này diễn ra công khai nhiều năm nay.
Thậm chí nhiều cá nhân còn lấn chiếm cả đất nông nghiệp để trông giữ xe.
Nhằm thu lợi cá nhân, phớt lờ các chỉ đạo của cơ quan quản lý địa phương.
Sau đây là phản ánh của phóng viên thời sự tại quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Khu đất này trước đây là nơi canh tác nông nghiệp của người dân tổ dân phố Ngọc Trục.
Phường Đại Mỗ, quận Nam Tử Liêm.
Thế nhưng thời gian qua, một số cá nhân đã tự ý san gạt mặt bằng.
Dựng hàng rào tôn để kinh doanh trông giữ xe ô tô.
Không hề lén lút, hàng chục chiếc xe được tập kết tại đây.
Bên ngoài bãi xe được quây tôn kín mít nhằm tránh sự kiểm soát của cơ quan chức năng.
Mặc dù đây là phần đất nông nghiệp của người dân phường Đại Mỗ.
Nhưng mà tuy nhiên thì thời gian gần đây một số cá nhân đã quây tôn dựng hàng rào.
Và để lập ra những cái bãi xe trái phép như thế này.
Chỉ trong một khu đất.
Khoảng mấy nghìn mét vuông, tuy nhiên thì đã có hàng trăm xe được tập kết trái phép ở đây.
Điều đáng nói là tình trạng này đã diễn ra một thời gian dài.
Nhưng đến nay vẫn chưa được xử lý triệt để.
Sau khi nhận được phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Chính quyền địa phương đã ngay lập tức tiến hành kiểm tra xử lý sai phạm.
Trong buổi sáng nay, cùng với việc thực hiện tháo dỡ, xử lý vi phạm.
Các trường hợp sử dụng đất nông nghiệp sai mục đích này.
Ủy ban nhân dân phường Đại Mỗ sẽ báo cáo Ủy ban nhân dân quận Nam Từ Liêm.
Kiên quyết xử lý triệt để nếu chủ bãi xe chây ý không di rời phương tiện.
Chúng tôi thực hiện thứ nhất là dỡ bỏ toàn bộ hàng rào tôn.
Thứ hai là cuốc toàn bộ cái đất phế thải để đảm bảo cái việc mà ngăn cho các cái việc xe đi ra vào.
Và thứ ba là chúng tôi sẽ đề yêu cầu là những chủ xe là đưa hết toàn bộ xe ra ngoài khỏi khu vực vi phạm.
Cũng theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Đại Mỗ, trường hợp bãi đỗ xe trái phép này.
Đã ngang nhiên hoạt động trong một thời gian dài.
Về phía Ủy ban nhân dân phường đã ra văn bản yêu cầu di rời, tự tháo rỡ các hạng mục trái phép.
Tuy nhiên, chủ các bãi xe vẫn phớt lờ các quy định trên.
Thực trạng này không chỉ là vấn đề của riêng phường Đại Mỗ mà đang diễn ra khá phổ biến.
Ở hầu hết các địa phương trên địa bàn thành phố Hà Nội, nhất là ở các quận nội thành.
Câu hỏi đặt ra là vai trò quản lý nhà nước của chính quyền địa phương ở đâu?
Khi để tình trạng này diễn ra trong nhiều năm mà không có biện pháp giải quyết.
Vừa gây mất trật tự an toàn giao thông, vừa gây thất thu cho ngân sách nhà nước.